đều đa dạng về mẫu mã cũng như màu sắc và chất liệu vải

còn những dòng sản phẩm mới như là hàng tencent này thì chỉ trên giới bốn triệu một bộ thôi
đấy mà chất liệu rất là mềm mềm
ngoài ra thì mình có thể mua những bộ gà trôn thì chỉ hơn trên giới hai triệu một bộ mà có đủ màu sắc luôn
Như là hàng Tencent này cũng chỉ trên dưới 4 triệu một bộ thôi. Đấy, mà chất liệu rất mềm đẹp. Ngoài ra thì mình có thể mua những cái bộ ga chun thì chỉ hơn trên dưới 2 triệu một bộ mà có đủ màu sắc luôn. Bên cạnh đó, các cửa hàng bán lẻ cũng xuất hiện nhiều chương trình khuyến mại khủng để hút khách.
Dọc vỉa hè trên các tuyến phố như Nguyễn Trãi, các cửa hàng bán lẻ cũng giảm giá sốc từ 40 đến 70.
Thậm chí là treo biển thanh lý toàn bộ cửa hàng.
Thế nhưng với các mặt hàng giảm giá sốc thì người tiêu dùng cần phải cân nhắc và lựa chọn kỹ lưỡng.
Để tránh mua phải hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Quay trở lại thị trường nước đóng bình mà Góc nhìn kinh tế trước đã phản ánh.
Thưa quý vị, trước nhu cầu vô cùng lớn của người dân, những cơ sở sản xuất nước đóng bình đang nở rộ như nấm mọc sau mưa.
Trên thị trường có vô vản các loại nước mang nhãn hiệu khác nhau.
Tuy nhiên, thị trường này đang bị hỗn loạn bởi các cơ sở làm ăn thiếu nghiêm túc, tuồn ra ngoài thị trường những loại nước nhiễm khuẩn.
Chỉ hai cơ sở sản xuất mà phóng viên khảo sát tại Hà Nội trong những bản tin trước.
Thì cả hai cơ sở này đều vi phạm về quy trình sản xuất cũng như là không đủ điều kiện cung cấp nước ra ngoài thị trường.
Thực trạng này không chỉ diễn ra tại Hà Nội mà ở nhiều địa phương khác trên cả nước.
Hàng loạt các cơ sở sản xuất nước đóng bình vẫn vi phạm về lĩnh vực an toàn thực phẩm vừa mới bị lực lượng chức năng xử lý.
Sử dụng nguồn nước sông để sản xuất.
Cơ sở này tại thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp, mỗi ngày cho ra một lượng lớn thành phẩm.
Công đoạn sản xuất hết sức đơn giản.
Bơm nước, lọc qua, đóng bình, dán nhãn đem đi bán.
Kiểm tra 5 cơ sở sản xuất, Công an tỉnh Đồng Tháp tiến hành kiểm nghiệm mẫu nước thành phẩm.

Cơ sở bị nhiễm khuẩn vượt mức cho phép.
Còn đây là cơ sở nước đóng bình tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có quy trình sản xuất không thể đơn giản hơn.
Lấy nước bơm trực tiếp vào bình, đóng nắp, bọc ni lông và đem bán.
Chỉ với một công nhân, mỗi ngày cơ sở này đã cho ra thị trường hàng trăm bình nước tiêu thụ.
Sẽ còn bao nhiêu loại nước như thế này đang tồn tại ngoài thị trường ạ?
Trong khi thì hàng ngày hàng giờ số lượng người tiêu thụ.
Sử dụng nước đóng bình uống trực tiếp nhiều đến nỗi không thể đo đếm được.
Nếu sử dụng loại nước kiểu như trên thì nguy cơ ảnh hưởng xấu tới sức khỏe là rất cao.
Thế nhưng chỉ cần tiện dụng giá thành rẻ thì khách hàng rất dễ lựa chọn để mua.
Mà ở đó người tiêu dùng đâu phải ai cũng có thể biết được đâu là nước đảm bảo và đâu là nước kém chất lượng.
Rộng khắp các địa điểm tiêu thụ.
Được xuất hiện ở nhiều nơi.
Từ các khu vực trường học.
Che đá vỉa hè.
Cho đến các công trình xây dựng.
Với giá siêu rẻ, để có một bình nước gần 19 lít.
Những người công nhân này dễ dàng lựa chọn mua để sử dụng.
Ngay cả khi họ nghi ngờ về chất lượng.
Với cái giá thành mà nước bình nước một bình nước 20 lít.
Nó rẻ từ 10 đến 15 nghìn.
Thì ở đây là.
Anh em sử dụng là để tiết kiệm được cái chi phí.
Chỉ cần nhìn cái bề ngoài của bình nước.
Là nó đóng bình biếc các thứ, nhìn cảm quan nó sạch sẽ.
Nước trong không có cặn bẩn gì.
Thì là anh em rất dễ chấp nhận để sử dụng và uống cái bình nước này.
Dạ, nước thì em cũng không biết được ạ.
Em chỉ thấy.
Nhìn trong là nó sạch thì em uống thôi.
Em cũng thấy nó rẻ, chắc cũng không an toàn nhưng mà.
Không còn cách nào phải uống thôi anh ạ.
Cũng phải cũng lo đấy.
Nói chung là cũng lo, nếu mà mình làm kiểu là làm mệt nhọc thì uống có số lượng nó cũng nhiều đấy.
Mà hầu như bên xây dựng ấy, thì người ta hầu như uống nước bình ấy cả.
Cho nên anh em là cũng.
Cũng uống cả vậy, cũng không suy nghĩ gì hết.
Với những loại nước bình 19 lít có thương hiệu bán ra thị trường khoảng 50.000 đồng một bình.
Còn những loại nước khác có giá chỉ từ 10 cho đến 20.000 đồng một bình.
Dẫn đến sự tranh lệch lớn về giá.
Khiến cho nhiều người tiết kiệm, chọn ngay sản phẩm rẻ tiền mà không cần đắn đo.
Phần lớn các loại nước này được sản xuất theo quy mô hộ gia đình và là các cơ sở nhỏ lẻ.
Quy trình sản xuất thì đơn giản, ít tốn kém.
Chi phí đầu vào thì rẻ gấp nhiều lần vì lợi nhuận.
Không ít thì các cơ sở hoạt động một cách bát nháo và khó kiểm chứng về chất lượng.
Doanh nghiệp không phải không biết.
Không phải không biết quy định của pháp luật là điều kiện vệ sinh.
Bởi vì anh biết rồi, anh phải thực hiện cái thủ tục này rồi.
Anh biết là đối với một cơ sở sản xuất, cái điều kiện vệ sinh nó phải như thế nào.
Anh biết là một sản phẩm khi sản xuất ra anh phải đi xét nghiệm.
Và đạt yêu cầu mới được sản xuất.
Thế nhưng mà vì lợi nhuận, tôi phải nói rõ là.
Vì cái động cơ thứ nhất là lợi nhuận.
Cho nên là dẫn đến cái tình trạng là bỏ qua các quy trình đấy.
Và dẫn đến là các cái sản phẩm có thể bị nhiễm khuẩn.
Thì các cơ sở sản xuất nước này không phải công bố nữa mà họ sẽ thực hiện cái tự.
tự công bố
Tự chịu trách nhiệm và cơ quan quản lý nhà nước sẽ căn cứ vào cái bản tự công bố đó.
Để đi mình lấy mẫu, mình kiểm nghiệm lại xem họ công bố có đúng không.
Một năm lại kiểm tra không quá một lần.
Cái chỉ thị 20 của Thủ tướng.
Nếu như chúng tôi đi kiểm tra lần đầu.
Mà cơ sở đạt.
Mà trong năm đấy không có một cái phản ánh gì của người dân, của bà chị.
Tôi không được quyền quay lại.
Rõ ràng là những chiêu trò dùng để qua mặt lực lượng chức năng.
Của những cơ sở sản xuất nước hoạt động thiếu nghiêm túc.
Thì không phải cơ quan quản lý không biết.
Tuy nhiên thì hiện nay trong công tác hậu kiểm thì đang còn có nhiều khó khăn và bất cập.
Trong đó thì có vấn đề về nhân lực.
Dẫn đến là vẫn còn tồn tại những kẽ hở cho các cơ sở này lợi dụng.
Điều này đòi hỏi các cơ quan quản lý nhà nước cần phải tăng cường công tác thanh kiểm tra.
Cũng như có những giải pháp đột phá nâng cao hiệu quả quản lý.
Đối với lĩnh vực an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đây cũng phải nói là trách nhiệm của các cơ quan quản lý địa phương.
Anh phải tăng cường thanh tra kiểm tra để nếu như cơ sở không duy trì.
Cái điều kiện vệ sinh giống như lúc anh đăng ký ban đầu, anh không cho sản xuất tiếp.
Anh phải yêu cầu dừng lại và chấn chỉnh lại như ban đầu.
Sắp tới đây thì Thủ tướng Chính phủ đang cho thí điểm phát triển cái mở rộng.
Thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm xuống 9 thành phố.
Tại tuyến quận huyện và xã phường.
Chúng tôi cho rằng nếu chúng ta nhân được cái mô hình này.
Thì sẽ có cán bộ trực tiếp nằm ở tuyến dưới.
Bởi vì sản xuất thực phẩm của chúng ta chủ yếu là nhỏ lẻ.
Tức là nằm ở tuyến cơ sở.
Mà nếu ở dưới cơ sở chúng ta không có cán bộ.
Thì không có trực tiếp cán bộ để mà làm các cái nghiệp vụ giám sát ở đó rất là khó.
Song song với công tác quản lý chế tài xử phạt.
Thì không thể không nhắc tới vấn đề đạo đức doanh nghiệp.
Ở đây chính là các cơ sở sản xuất kinh doanh làm ăn bất chính.
Cần phải bài trừ hành vi chỉ vì lợi nhuận mà bỏ qua quy định pháp luật.
Xem thường sức khỏe người tiêu dùng.
Đồng thời ngăn chặn biểu hiện xuống cấp về đạo đức kinh doanh.
Còn như vậy, thị trường lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Trong đó có nước đóng bình mới được đảm bảo an toàn với sức khỏe người tiêu dùng.
Và đã tới thời lượng của tiểu mục Mỗi ngày một nghề.
Thưa quý vị, Ba Vì là một huyện miền núi.
Của thành phố Hà Nội với dân số chiếm tới 98% là người đồng bào dân tộc Dao.
Thực hiện chủ trương đường lối của Đảng, chính sách của nhà nước.
Người Dao nơi đây đã xóa dần cuộc sống du canh du cư để ổn định và phát triển kinh tế.
Song nghề dao Ba Vì thì không tách khỏi một nghề truyền thống của cha ông.
Đó là làm thuốc chữa bệnh.
Thông qua đó đã giúp phát triển kinh tế gia đình.
Và những hình ảnh ngay sau đây cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Xin chào quý vị.
Qua lời kể của bà Triệu Thị Thanh, dân tộc Dao của bà từ thời xa xưa.
Luôn sống cuộc đời du canh, du cư qua các núi cao trên 1.200 mét.
Mọi thứ đều tự cung, tự cấp, thậm chí tự chữa bệnh.
Từ ngày xa xưa các cụ lại thì chúng tôi thì toàn ở cứ di canh di cư ấy.
Ở tất trên độ 1.200 thì ốm đau thì chỉ có ngày xưa các cụ chỉ cúng bái.
Ra vừa dừng lấy thuốc uống.
Tuổi bà đã phải đi lên rừng rồi. Hai.
Độ 20 tuổi thì cũng biết một số thuốc rồi thì.
Hồi đấy thì người ta đến lấy thuốc thì mình chỉ có làm phúc thôi.
Xong mãi từ năm 95 lại đây thì mới thành là như kiểu là mình đi hành nghề ấy.
Đấy, đi chợ rồi thì cũng coi là bán thuốc.
Thực tế hành nghề thì là trên 30 năm rồi.
Thuốc thì hiện nay là bà biết nhưng mà các loại thuốc thì trên 300 loại.
Đấy, mà chữa bệnh thì trên 10 loại bệnh. Toàn.
Lấy trên rừng hết, đặc điểm ở trên rừng không có trồng, không có phân bón gì.
Tự nhiên, thiên nhiên nó ban tặng.
Phải lên núi cao hoặc cái dây B1 hoặc cái lá hoa tiên thì phải lên tận trên 1.200 mới có.
Chứ còn có những loại thì mình cũng đi núi gần gần đây.
Có loại thuốc thì mình phải đi xuống suối.
Cái loại nào mà hái lá, dùng lá thì mình nên hái vào buổi chiều.
Cái loại nào mà dùng rễ dùng gốc thì hái buổi bán sáng.
Ở đây chỉ có phơi nắng là phơi nắng.
Phơi cho khô là được.
Từ trên núi về xong bắt đầu mình thái.
Thái thì rửa sạch, xịt sạch.
Các cháu nó rửa.
Rửa sạch xong bỏ vào nồi nấu.
Đây, bỏ vào nồi đun này.
Đun đầy đun đun.
Bây giờ nó hết thì sao mình xách bỏ cái thuốc này.
Cái bã này đi.
Xong mình lấy cái nước ở dưới này.
Mình lọc bằng vải.
Đọc xong cái nồi bên cạnh.
Ở bên trên này này.
Đấy, thế xong thì mình bao giờ đủ thuốc.
Đủ các vị thuốc ở đây nấu.
Nếu mà nấu dạ dày thì phải 15 ngày.
Nấu cao chữa xương khớp thì phải 1 tháng.
Mới đủ thuốc được.
Hơn trăm loại.
Là mình đun bao giờ đủ thuốc.
Phong mình một cô.
Cô đặc lại thành cao.
Còn cái nồi này cứ nấu.
Cái nồi bên trên này vẫn cô.
Phải luôn luôn túc trực ở đây.
Lửa to thì nó trào lên mất.
Hoặc là nó cháy.
Hoặc khi cô thì lúc nào cũng phải đây cô.
Quấy liên tục cả ngày luôn.
Đến trưa nếu mà chưa.
Đổ được.
Không được ăn cơm.
Chung ngày xưa là bốc thành thang.
Thì giá thành nó sẽ rẻ hơn.
Bây giờ nấu thành cao.
Cái dược liệu nó cũng rất là tốn.
Người dùng thì nó đắt hơn.
Thế mà so với chúng tôi.
So với dược liệu.
Thì chúng tôi lại cảm thấy là dày.
Có khi cả một tải thuốc ấy.
Nấu chưa được một lạng cao.
Cả xã của bà hiện nay có hơn trăm.
Hơn trăm hội viên.
Là người ta biết thuốc này.
Thu hái chế biến.
Như hai cô con dâu cô này.
Cũng là hội viên nhưng mà chỉ biết thu hái.
Có những người là người ta chỉ biết đi hái vậy thôi.
Cũng vào hội viên.
Nhưng mà để mà bốc thuốc thì cũng ít.
Khoảng 30-40 người.